Cách chức tất cả các chức vụ trong đảng đối với một trưởng phòng cảnh sát ở Bình Phước.
Nữ bác sĩ bệnh viện K gặp nạn ở quán cà phê, nguy cơ bị liệt.
Ba đối tượng dùng dao tấn công hai phụ nữ thương vong.
Thành phố Hồ Chí Minh lên kế hoạch trinh sát qua mạng để triệt phá các đường dây mại dâm. Sẽ có khoảng 11 đến 13 cơn bão áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Vừa rồi là những tin.
Sẽ có trong chương trình. Còn bây giờ mời quý vị cùng theo dõi phần thông tin chi tiết. Thưa quý vị, ngày 10 tháng 5 vừa qua, Ban Thường vụ.
Tỉnh ủy họp quyết định thi hành kỷ luật cách tất cả các chức vụ trong Đảng đối với một trưởng phòng cảnh sát thuộc Công an tỉnh Bình Phước.
Do vi phạm nồng độ cồn gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo đó, qua xem xét báo cáo của Đảng ủy Công an tỉnh Bình Phước.
Về đề nghị thi hành kỷ luật Thượng tá Đào Văn Thêm.
Trưởng phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an tỉnh Bình Phước do điều khiển ô tô tham gia giao thông có nồng độ cồn.
Gây tai nạn giao thông hậu quả nghiêm trọng.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy xem xét.
Xử lý kỷ luật đối với ông Đào Văn Thêm theo quy định.
Ngày 23 tháng 4, Ban Thường vụ Tỉnh ủy họp quyết định thi hành kỷ luật.
Cách tất cả các chức vụ trong Đảng đối với ông Đào Văn Thêm.
Ngoài ra, Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Bình Phước đã kỷ luật khiển trách đối với ông Nguyễn Ngọc Công.
Phó Bí thư Thị ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Phước Long.
Ông Đặng Sông Pha, trưởng ban tổ chức thị ủy Phước Long.
Về việc ký phê duyệt quyết toán các chứng từ chi trùng của phòng nội vụ thị xã Phước Long.
Riêng ông Nguyễn Việt Hoàng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Phước Long.
Bị kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm sâu sắc về nội dung trên.
Theo Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bình Phước, kết quả kiểm tra nhận thấy.
Đảng ủy Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Phước.
Có những hạn chế khuyết điểm trong lãnh đạo, chỉ đạo xây dựng.
tổ chức thực hiện quy chế làm việc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy yêu cầu ông Trần Thế Anh, Phó Giám đốc phụ trách Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Và Đảng ủy Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm sâu sắc.
Đối với những hạn chế khuyết điểm đã được chỉ ra.
Những ngày qua, mạng xã hội liên tục chia sẻ thông tin về một nữ bác sĩ trẻ.
Bị tấm kính lớn đổ vào người khi đang ngồi với bạn tại một quán cà phê.
Được biết, nữ bác sĩ Hoàng Minh Lý, 29 tuổi, quê quán ở Diễn Châu, Nghệ An.
Có nguy cơ liệt hoàn toàn sau tai nạn nghiêm trọng ở quán cà phê.
Ngày 9 tháng 5, Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn đã đến thăm và động viên nữ bác sĩ nội trú Hoàng Minh Lý.
Đang điều trị tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Thông tin về tình trạng sức khỏe của nữ bác sĩ Hoàng Minh Lý, các thầy thuốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết.
Sau tai nạn hy hữu xảy ra vào tối 20 tháng 4 vừa qua, Lý nhập viện trong tình trạng đa chấn thương.
Vỡ nhiều thân đốt sống, tổn thương tủy sống làm hai chân liệt hoàn toàn, gãy nhiều xương sườn gây chấn thương ngực kín.
Tràn máu tràn khí mảng phổi hai bên, chấn thương gan độ 4, chấn thương lách độ.
Hai ngày sau khi nhập viện, các bác sĩ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội đã phẫu thuật cho Lý.
Mới đây, bác sĩ Lý tiếp tục được phẫu thuật lần hai.
Hiện bệnh nhân đang theo dõi sức khỏe tại phòng hậu phẫu.
Chia sẻ với bác sĩ Lý, Thứ trưởng Trần Văn Thuấn động viên nữ bác sĩ cố gắng vượt qua những cơn đau thể chất, yên tâm điều trị.
Ông cũng yêu cầu các bác sĩ của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội tập trung hỗ trợ tối đa, sát sao quá trình điều trị cho nữ bác sĩ.
Nữ bác sĩ nội chú Hoàng Minh Lý vừa tốt nghiệp bác sĩ nội trú ung thư, hiện đang công tác tại bệnh viện K.
Được biết hiện mẹ của bác sĩ Lý cũng đang bị bệnh u lympho, một thể bệnh ung thư máu tiên lượng nặng.
Hiện cũng đang điều trị tại bệnh viện K. Bố của.
Chị Lý là bộ đội làm việc xa nhà từ lâu, chị Lý còn một người em trai.
Chứng kiến gia đình chật vật xoay sở viện phí để điều trị cho bác sĩ Lý.
Những ngày qua trên mạng xã hội, bạn bè, đồng nghiệp, đồng hương quê Nghệ An đã có nhiều thông tin kêu gọi mọi người chung tay.
Góp sức hỗ trợ, chia sẻ và động viên nữ bác sĩ Hoàng Minh Lý.
Sáng ngày 10 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thị trấn Đồng Lộc, huyện Can Lộc, Hà Tĩnh xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra vụ án mạng.
Được biết do có mâu thuẫn, người đàn ông 45 tuổi ở Hà Tĩnh đã dùng dao tấn công hai người phụ nữ.
Khiến chị NTL sinh năm 1987, quê xã Trung Lộc, huyện Can Lộc tử vong tại chỗ.
Theo lãnh đạo địa phương, khoảng 18 h 30 phút ngày 9 tháng 5, do mâu thuẫn cá nhân, Nguyễn Văn Bắc sinh năm 1979.
Chú thị trấn Đồng Lộc, đã dùng dao đâm chị L, hàng xóm của Bắc, và chị NTTT, sinh năm 2007, cháu gái của Bắc.
Phát hiện sự việc, người dân đưa hai nạn nhân đến trung tâm y tế.
Huyện Can Lộc cấp cứu, song do vết thương nặng, chị L được chuyển vào Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh điều trị.
Theo đại diện Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh, bệnh nhân L được tiếp nhận với vết thương mạn sườn trái.
Lúc chuyển vào, bệnh nhân trong tình trạng ngừng tuần hoàn, được cơ sở y tế tuyến dưới đặt ống nội khí quản, xong.
Do vết thương nặng nên đã tử vong.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị trấn Đồng Lộc cho biết, sau khi gây án, nghi phạm bị công an tạm giữ lấy lời khai.
Lực lượng chức năng cũng làm việc với người liên quan để làm rõ nguyên nhân.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ nổ lò hơi làm 6 người tử vong, 5 người bị thương ở Đồng Nai.
Mới đây, Công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam giám đốc công ty gỗ Bình Minh liên quan đến vụ việc.
Ngày 10 tháng 5, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với ông Feng Yang.
Sinh năm 1985, quốc tịch Trung Quốc, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh, đóng trên.
Địa bàn xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu để điều tra về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động.
Theo điều 295 Bộ luật hình sự. Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra lệnh tạm hoãn xuất nhập cảnh 7 người nước ngoài.
Để phục vụ điều tra liên quan đến vụ nổ lò hơi khiến 6 người tử vong, 5 người bị thương xảy ra tại công ty trên.
Sáng 1 tháng 5, vụ nổ lớn xảy ra tại khu vực xưởng bán thành phẩm, công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh.
Làm 6 người tử vong, trong đó có một người quốc tịch Trung Quốc.
Năm công nhân khác đang làm việc gần đó bị thương nặng được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Thống nhất, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ, Công an tỉnh Đồng Nai xác định nguyên nhân là do lỗi kỹ thuật.
Khiến lò hơi phát nổ, gây ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai, trong quá trình hoạt động, công ty có lắp đặt lò hơi dạng ống nước.
Công suất sinh hơi 1.000 kg trên giờ ở bên ngoài, cạnh vách tôn xưởng bán thành phẩm.
Ngày 30 tháng 4, công ty phát hiện có trục trặc về mặt kỹ thuật, đã liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị đến để kiểm tra, bảo dưỡng, sửa chữa.
Tuy nhiên, sáng mùng 1 tháng 5, cán bộ kỹ thuật của công ty vào kiểm tra vận hành lò hơi thì lò hơi phát nổ.
Công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh do ông Feng Yang sinh năm.
1985, quốc tịch Trung Quốc làm giám đốc, hoạt động trong lĩnh vực gia công chế biến đồ gỗ gia đình.
Công ty có khoảng 200 lao động, riêng thời điểm xảy ra vụ tai nạn trên có 42 công nhân đang làm việc.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch thực hiện chương trình công tác phòng chống AIDS, ma túy, mại dâm trên địa bàn năm 2024.
Thành phố đặt mục tiêu khống chế tỷ lệ nhiễm HIV trong cộng đồng dân cư, giảm trường hợp tử vong do AIDS.
Kịp thời đấu tranh, phát hiện xử lý về tội phạm và tệ nạn ma túy mại dâm.
Để đạt được những mục tiêu trên, thành phố đưa ra các biện pháp để tuyên truyền, giáo dục, phổ biến pháp luật, vận động người dân phòng chống HIV/AIDS, ma túy, mại dâm bằng nhiều hình thức.
Các cơ quan tại địa phương thực hiện đồng bộ các biện pháp nắm chắc tình hình từ sớm, từ xa, từ cơ sở, không để bị động, bất ngờ, không đi sau tội phạm.
Ubnd tp Hcm cũng yêu cầu các lực lượng chủ động phân tích, nhận diện, dự báo chính xác tình hình tội phạm ma túy nổi lên, nhất là các phương thức thủ đoạn mới, hoạt động có tổ chức, liên tỉnh, xuyên quốc gia, sử dụng công nghệ cao.
Trước đó, Công an tp Hồ Chí Minh cần tập trung đấu tranh triệt phá các đường dây mua bán, vận chuyển ma túy vào thành phố, các cơ sở sản xuất ma túy tổng hợp trái phép, các điểm, tụ điểm mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, các cơ sở kinh doanh dịch vụ có điều kiện.
Thành phố cũng yêu cầu tăng cường kiểm soát các hoạt động hợp pháp liên quan đến ma túy, tổng ra soát, quản lý chặt khí N2O, khí cười và tiền chất công nghiệp.
Đối với việc phòng chống tệ nạn mại dâm, Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị tăng cường công tác phối hợp liên ngành để phòng ngừa. Đồng thời các cơ quan cần nghiên cứu, xây dựng, hướng dẫn hình thành mạng lưới cung cấp dịch vụ, các gói dịch vụ hỗ trợ người bán dâm hòa nhập cộng đồng, hỗ trợ kỹ thuật xây dựng mô hình thí điểm có hiệu quả ở một số địa phương.
Theo kế hoạch, Công an tp Hồ Chí Minh cần tập trung đấu tranh triệt phá các đường dây tổ chức, môi giới mại dâm, phối hợp kiểm tra, kiểm soát và xử lý các tổ chức hoạt động mại dâm trong các cơ sở kinh doanh dịch vụ có điều kiện.
Lực lượng công an cần phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông ngăn chặn và xử lý các hoạt động môi giới mại dâm sử dụng công nghệ cao.
Ubnd tp Hcm cũng yêu cầu các cơ quan từng bước nâng cao và phát huy hiệu quả hướng trinh sát, theo dõi tội phạm và tệ nạn xã hội qua mạng internet.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật. Mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 10 tháng 5, đại diện lãnh đạo phường Tân Hương, thành phố Phổ Yên, Thái Nguyên xác nhận vụ tai nạn liên hoàn trên đường cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên.
Khoảng 19 h ngày tám tháng 5, trên địa bàn tại đường CT 07, đoạn qua tổ dân phố Hương Đình, thuộc Tân Hương, thành phố Phổ Yên, Thái Nguyên.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe máy và hai xe ô tô khiến lái xe máy tử vong tại chỗ.
Thời điểm trên, ô tô tải mang biển kiểm soát 98D 01 XXX do anh NVC sinh năm 1989, trú tại huyện Việt Yên, Bắc Giang điều khiển, hướng Thái Nguyên, Hà Nội.
Va chạm với xe máy mang biển kiểm soát 20 N 3 21 xx.
Do tài xế HXN sinh năm 1964, trú tại huyện Phú Lương, Thái Nguyên đi ngược chiều.
Sau đó ô tô con mang biển kiểm soát 20 LD 00XX do anh PVD sinh năm 1987, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội điều khiển cùng chiều phía sau, tiếp tục va chạm với ô tô tải của anh C.
Vụ tai nạn khiến tài xế điều khiển xe máy tử vong tại hiện trường, ba phương tiện bị hư hỏng nặng.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát giao thông có mặt tại hiện trường để phân luồng giao thông và giải quyết vụ tai nạn.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra nồng độ cồn của hai tài xế ô tô và không phát hiện vi phạm.
Chiều 9 tháng 5, anh Trần Văn Tiền, nhân viên an ninh sân bay Nội Bài Hà Nội, phát hiện một chiếc vali bị bỏ quên tại nhà ga T2.
Quan sát khoảng 5 phút không thấy ai nhận, nam nhân viên đã báo cho bộ phận trực camera an ninh.
Hình ảnh camera cho thấy chủ nhân đã lên xe và rời khỏi nhà ga.
Anh Tiền liền báo cho đồng đội để kiểm tra an ninh đối với hành lý bỏ quên theo quy định.
Sau khi kiểm tra, lực lượng chức năng xác định vali có chứa laptop, iPad, hai chiếc đồng hồ, tiền mặt.
Thẻ ngân hàng có tên LCT và rất nhiều trang sức kèm giấy tờ mua bán với tổng số tiền lên tới hơn 200 triệu đồng.
Anh Tiền lần theo số điện thoại có trong chiếc vali.
Tại thời điểm anh gọi, người nghe điện thoại là chị LCT vẫn không tin mình đã quên vali, xin chờ dừng xe để kiểm tra.
Lúc đó chị T đã về gần đến thành phố Việt Trì, Phú Thọ.
Được biết, chị LCT cùng con trai là hành khách đi trên chuyến bay KE 0164 từ Thổ Nhĩ Kỳ về Việt Nam lúc 15 giờ ngày 9 tháng 5. Chị cho biết con trai chị phải sử dụng xe lăn, lên xuống xe phải có người hỗ trợ. Lúc lên xe rời sân bay, do mải hỗ trợ con nên chị đinh ninh là lái xe đã chất hành lý lên rồi. Trở lại sân bay nhận hành lý.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
xin chào và hẹn gặp lại